Và mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin điều tra của Bộ Công an về dấu hiệu lợi ích nhóm tại Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thanh tra Chính phủ vừa kiến nghị Thủ tướng cho chuyển thông tin hai nội dung sang Bộ Công an để xem xét, xử lý theo quy định.
Cụ thể, nội dung thứ nhất, hướng dẫn sử dụng sách bài tập, sách tham khảo có dấu hiệu lợi ích nhóm giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Là cơ quan quản lý nhà nước với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Trong việc in ấn, phát hành sách bài tập.
Và nội dung thứ hai là lựa chọn nhà thầu cung cấp giấy in để sản xuất sách giáo khoa.
Theo phương thức trào hàng cạnh tranh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Có nhiều điểm bất thường, chưa đảm bảo công bằng, minh bạch và có hiệu quả kinh tế.